các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khoảng 1,2 kg. Ngày 16 tháng 4, Bệnh viện Tim Hà Nội đã đề nghị Bệnh viện Phụ sản Trung ương hỗ trợ, phối hợp trong khám chữa bệnh, cấp cứu ca bệnh tim nặng có thai.
Trước tình thế nguy kịch của người bệnh, ngay lập tức Thầy thuốc nhân dân, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Ánh, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương đã chỉ đạo và cử đội ngũ các bác sĩ giỏi có trình độ chuyên môn cao, nhiều kinh nghiệm hội chẩn ngay với các bác sĩ Bệnh viện Tim Hà Nội.
Sau nhiều cuộc hội chẩn và theo dõi liên tục người bệnh, các chuyên gia, các bác sĩ đã thống nhất phương pháp phẫu thuật lấy thai cho người bệnh, đồng thời sẵn sàng các phương án tiếp nhận hồi sức, điều trị và chăm sóc trẻ sơ sinh.
Chiều ngày 17 tháng 4 năm 2024, kíp mổ của bác sĩ chuyên khoa 2 Đặng Quang Hùng, Phó trưởng khoa sản bệnh lý Bệnh viện Phụ sản Trung ương và các bác sĩ sản khoa hồi sức sơ sinh đã có mặt tại Bệnh viện Tim Hà Nội với đầy đủ nhân lực, vật tư trang thiết bị và thuốc đã tiến hành phẫu thuật lấy thai cho người bệnh.
Sau gần 1 giờ phẫu thuật, ca mổ thành công tốt đẹp và kịp thời, bé sinh ra nặng 1,2 kg, được chuyển đến Trung tâm chăm sóc và điều trị sơ sinh Bệnh viện Phụ sản Trung ương để theo dõi, chăm sóc.
Còn người mẹ nằm tại khoa hồi sức Bệnh viện Tim Hà Nội tiếp tục điều trị các bệnh về tim.
Sau cuộc phẫu thuật, bác sĩ chuyên khoa 2 Đặng Quang Hùng chia sẻ, mang thai đến lúc này là kỳ tích đối với sản phụ, có thể nói so với trước đây là ngoài sức tưởng tượng của các bác sĩ.
Tiến bộ của khoa học và sự phối hợp nhịp nhàng của hai chuyên ngành sản khoa và tim mạch giúp cho người bệnh tim mạch nặng chạm vào được ước mơ có được đứa con do chính mình sinh ra.
Theo các bác sĩ, khi mang thai, tim và mạch máu của người phụ nữ có nhiều sự biến đổi. Những thay đổi của hệ tim mạch khi mang thai.
Gồm thể tích máu tăng, cơ thể sẽ tăng 40 đến 50% thể tích máu trong 3 tháng đầu thai kỳ và duy trì mức này trong suốt thời kỳ mang thai.
Cung lượng tim sẽ tăng 30-40% tương ứng với mức tăng thể tích máu.
Đặc biệt khi chuyển dạ, cung lượng lại có thể tăng cao hơn trong lúc có các cơn co tử cung nhưng lại giảm xuống giữa các cơn co.
Sau sinh có hiện tượng tăng cung lượng máu trở về hệ tuần hoàn từ chậu hông, giường mao mạch ở bánh rau và các chi dưới do tử cung đã trống, hiện tượng chèn ép đã được giải phóng.
Thứ hai, nhịp tim tăng.
Khi mang thai, nhịp tim sẽ tăng lên khoảng 10 đến 15 lần trên một phút so với bình thường.
Thứ ba là huyết áp giảm.
Do sự biến đổi nội tiết tố và tăng lượng máu chạy thẳng đến tử cung nên ở một số phụ nữ có thai, huyết áp có thể giảm khoảng 10 mm thủy ngân so với bình thường.
Ngoài ra, thai phụ có thể có tình trạng tăng đông làm tăng nguy cơ huyết khối thuyên tắc.
Người mẹ mắc bệnh tim có thể gây thiếu oxy ở dinh dưỡng cho thai nhi.
Tùy theo mức độ bệnh và thời điểm của thai kỳ có thể gây các ảnh hưởng khác nhau như thai suy dinh dưỡng, nhẹ cân so với tuổi thai, thai chậm phát triển trong tử cung, suy thai mạn tính, dọa sảy thai, sảy thai, dọa sinh non, sinh non, thai chết trong tử cung, thai chết khi chuyển dạ.
Thai có thể bị dị dạng ở những sản phụ bị bệnh tim bẩm sinh có tím.
Tình trạng thai nghén sẽ ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe người mang thai bị bệnh tim, đặc biệt là càng cuối thai kỳ.
Các nguy cơ có thể xảy ra đối với sức khỏe người mẹ như suy tim cấp, phù phổi cấp, thuyên tắc mạch phổi, rối loạn nhịp tim, thiếu máu trong thai kỳ, tắc mạch do huyết khối, tăng huyết áp thai kỳ gây tiền sản giật, sản giật hay là đột tử.
Mang thai và có con là thiên chức và niềm hạnh phúc của người phụ nữ.
Phụ nữ mắc bệnh tim mạch cũng không ngoại lệ, cũng mong muốn có con và một gia đình bình thường.
Tin vui là hầu hết phụ nữ mang thai bị bệnh tim đều có thể sinh ra các em bé khỏe mạnh nếu thai kỳ được chăm sóc và theo dõi hợp lý.
Đa số các bệnh tim hiện nay đã có thể điều trị và kiểm soát hiệu quả.
Với các bệnh tim nhẹ, việc mang thai không gây ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe của thai và người mẹ.
Những phụ nữ mắc bệnh tim trong thai kỳ cần được các bác sĩ tim mạch và bác sĩ sản khoa theo dõi chặt chẽ sức khỏe trong suốt quá trình mang thai.
Ở những phụ nữ mắc bệnh tim bẩm sinh, con của họ khi sinh ra cũng có nguy cơ mắc bệnh tim cao hơn những đứa trẻ khác.
Những trường hợp này, bác sĩ tim mạch có thể làm siêu âm tim vào khoảng tuần thứ 10 của thai kỳ để kiểm tra thai nhi có bị tổn thương tim hay không để có hướng xử trí phù hợp.
Trong suốt thai kỳ, sản phụ phải thực hiện đúng các hướng dẫn của bác sĩ như là chế độ ăn uống phù hợp, không tăng cân quá mức, ăn ít muối, nhỏ hơn 2 gram trên một ngày.
Cần nghỉ ngơi nhiều, tránh vận động thể lực, nằm nghỉ ngơi nghiêng bên trái ít nhất 1 giờ trên ngày, tránh thiếu máu, tái khám đúng hẹn.
Khi bản thân có các triệu chứng bất thường, phải lập tức tới cơ sở y tế để được các bác sĩ kiểm tra và can thiệp kịp thời.
Vậy phụ nữ bị bệnh tim cần làm gì khi dự định mang thai?
Tất cả mọi phụ nữ dự định mang thai cần khám chuyên khoa tim mạch, đặc biệt là các phụ nữ đã có bệnh lý tim mạch.
Bác sĩ sẽ thăm khám thực thể và chỉ định một số thăm dò cận lâm sàng để đánh giá mức độ bệnh.
Từ đó sẽ tư vấn cho người bệnh mang thai có an toàn hay không, trong quá trình mang thai có thể gặp những nguy cơ gì.
Những loại thuốc cần dùng trước khi mang thai, tầm quan trọng của việc theo dõi sát thai kỳ.
Các dấu hiệu bệnh nhân đang gặp nguy hiểm trong thai kỳ cũng như là khi chuyển dạ.
Để giảm thiểu các nguy cơ, những phụ nữ mang thai bị bệnh tim phải được sinh trong một bệnh viện có chuyên khoa tim mạch.